Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội thảo về cam kết lao động trong Hiệp định Thương mại Tự do thế hệ mới.
Hội thảo nhằm làm rõ và xác định đúng những vấn đề cần thực thi.
Các cam kết về lao động trong hai FTA thế hệ mới là EVFTA và CPTPP.
Đối với tác động việc làm, các FTA thế hệ mới góp phần tạo thêm việc làm, đặc biệt là trong các ngành sử dụng nhân công giá rẻ.
Tuy nhiên bên cạnh đó, các chuyên gia cho rằng thách thức đối với lao động không hề nhỏ.
Đặc biệt là vấn đề các điều khoản về lao động liệu có mang tính hình thức, có thể gây bóp méo thương mại.
Cam kết chung về lao động trong CPTPP nằm trong chương lao động, chương trình 19, trong văn kiện hiệp định CPTPP.
Quy định các bên sẽ thông qua và duy trì những quyền lao động cơ bản, bao gồm tự do liên kết và thương lượng tập thể.
Xóa bỏ lao động trẻ em và xóa bỏ mọi hình thức phân biệt đối xử trong lao động.
Ngoài ra, cam kết này cũng quy định các bên phải quy định trong luật pháp và thực hiện trong thực tiễn những điều kiện việc làm ở mức chấp nhận được.
Như mức lương tối thiểu, giờ làm việc, an toàn sức khỏe nghề nghiệp.
Đây cũng là căn cứ để Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất lộ trình phê chuẩn các công ước của ILO.
Sửa đổi bổ sung Bộ luật Lao động phù hợp với những cam kết của các FTA thế hệ mới.